Công an Quảng Ngãi bắt quả tang 3 đối tượng gồm Nguyễn Thị Vân sinh năm 1968, Phan Thị Đi sinh năm 1975 và Nguyễn Thị Thiện sinh năm 1968, đều trú tại phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi. Tang vật thu giữ trên 100 triệu đồng cùng hàng nghìn tịch đề.
Là các tụ điểm đánh bạc dưới hình thức số đề lớn trên địa bàn thành phố Quảng Ngãi có tính chất hoạt động liên tỉnh. Mỗi ngày, ba đối tượng cầm đầu có đến hàng chục tay đi thu gom tịch đề trên khắp các địa bàn. Đáng nói, trong số đó có cả sinh viên và học sinh. Phạm cờ bạc, đặc biệt là số đề nổi lên rất là phức tạp. Cho nên từ nay đến Tết Nguyên đán, phòng cảnh sát hình sự và công an phối hợp với công an các địa phương để là tấn công, truy bắt, xóa những cái tụ điểm phức tạp về hình sự để bảo vệ Tết Nguyên đán cho nhân dân vui chơi. Hiện nay, tệ nạn và tội phạm cờ bạc vẫn còn diễn biến khá phức tạp. Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Quảng Ngãi đang tiếp tục lên kế hoạch tham mưu giám đốc Công an tỉnh triệt phá một số tụ điểm hoạt động cờ bạc trá hình trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, đảm bảo an ninh trật tự trước, trong và sau dịp Tết Nguyên đán.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương cho biết đơn vị này đang tạm giữ 4 đối tượng có hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Các đối tượng bị bắt bao gồm Nguyễn Ngọc Phong, Lê Thị Anh Thư, Trịnh Tuấn Cường cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh và Trần Quang Thái trú tại Hậu Giang.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tháng 8 năm 2015, chị Nguyễn Thị Phượng ở Bà Rịa Vũng Tàu có nợ Thư 32 triệu đồng tiền hụi.
Ngày 27 tháng 12 năm 2015, Thư nhờ Phong, Thái và Cường đến nhà hàng nơi chị Phượng đang làm việc để đòi nợ.
Tại đây nhóm của Phong đã uy hiếp, khống chế chị Phượng cùng chúng về Bình Dương để viết giấy vay nợ.
Ngoài ra chúng còn đánh đập, dùng dao uy hiếp, bắt chị Phượng phải ký vào giấy vay nợ 32 triệu đồng do chúng đã ghi sẵn.
Đến ngày 28 tháng 12 thì nhóm của Phong mới thả chị Phượng ra về.
Một đã nhanh chóng xác minh và bắt giữ nhóm đối tượng nói trên để xử lý.
Công an phường Tân Tiến, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ hai đối tượng có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Hai đối tượng bị bắt giữ là Dương Thị Phương và Nguyễn Bá Nhân ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột.
Kiểm tra tại phòng trọ của Phương, công an phường Tân Tiến phát hiện thu giữ hơn 30 gói nhỏ heroin.
Phương khai nhận mình là đối tượng chủ mưu tổ chức việc mua bán trái phép chất ma túy.
Thấy Nhân là con nghiện thường đến mua ma túy của mình về sử dụng và chưa đủ 18 tuổi nên Phương đã lợi dụng thuê Nhân đi bán lẻ ma túy cho mình.
Điều đáng nói trong vụ việc này là đối tượng chủ mưu đã thuê một thiếu niên chưa đủ 18 tuổi đi bán ma túy.
Các phụ huynh nên đặc biệt lưu ý đến điều này để quản lý con em của mình tốt hơn và tránh bị kẻ xấu lôi kéo.
Trong khi đó, một đối tượng cướp giật tài sản của người đi đường vừa bị lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hải Dương phát hiện bắt giữ trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Đối tượng bị bắt giữ là Lê Khắc Thành, sinh năm 1980, trú tại phường Hải Tân.
Vào chiều ngày 4 tháng 1, Thành điều khiển xe mô tô đến đường Mạc Thị Bưởi, cướp giật túi xách của chị Nguyễn Thị Minh Huệ đang dừng đỗ xe trên đường.
Được biết Thành là đối tượng đã có hai tiền án về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Liên tiếp trong những ngày vừa qua, chúng tôi đã nhận được rất nhiều thông tin về việc bắt giữ các vụ vận chuyển và mua bán pháo trái phép.
Thông tin sẽ có trong cụm tin vắn sau đây.
Chiều ngày 4 tháng 1, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Lào Cai vừa bắt hai đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép 13 kg pháo nổ các loại từ Trung Quốc vượt biên giới về Việt Nam qua sông Nậm Thi.
Khi phát hiện lực lượng bộ đội biên phòng, các đối tượng đã bỏ chạy. Tổ tuần tra đã truy đuổi và bắt giữ được một đối tượng.
Tại đồn biên phòng, đối tượng khai nhận tên là Đặng Quang Trọng, sinh năm 1993, trú tại xã Gia Phú, huyện Bảo Thắng.
Trọng đã vượt biên giới mua số pháo trên ở Trung Quốc mang về để dùng.
Và bán lẻ trong dịp Tết nếu ai có nhu cầu.
Cùng ngày, tại khu vực biên giới thị trấn Đồng Đăng, Công an tỉnh Lạng Sơn đã phát hiện bắt quả tang đối tượng Đặng Văn Thịnh, sinh năm 1989, trú tại Thái Nguyên, đang vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tang vật thu giữ gồm một thùng cắt tông bên trong chứa 8 hộp pháo giàn loại 36 quả một giàn do Trung Quốc sản xuất, có tổng trọng lượng 12,5 kg.
Do thường xuyên làm thuê tại khu vực biên giới nên tên Định biết rõ pháo nổ được bày bán công khai.
Với giá rẻ tại Trung Quốc nên đã nảy sinh ý định mua đem về quê tiêu thụ trong dịp Tết để kiếm lời.
Còn tại Hải Phòng, lực lượng công an vừa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Thị Hằng, 38 tuổi, ở quận Hồng Bàng, đang bán pháo nổ cho một nam thanh niên, thu giữ tại chỗ 7,8 kg pháo nổ các loại.
Tại cơ quan điều tra, Hằng khai nhận mua số pháo trên của một lái xe không quen biết với giá 5 triệu đồng để bán kiếm lời.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an Hải Phòng đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Sau 3 năm thực hiện pháp lệnh số 16 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ.
Ở địa bàn vùng cao, sung yếu và chiến lược như Lai Châu đã có những bước chuyển biến tích cực.
Hàng nghìn súng tự chế, vũ khí quân dụng được thu hồi và nhận thức của đồng bào dân tộc được nâng lên, qua đó góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Với đặc thù là một tỉnh miền núi, tổng diện tích là hơn 9.000 km vuông, phần lớn là đồng bào các dân tộc sinh sống.
Của tỉnh Lai Châu, người dân coi vũ khí là công cụ săn bắn, công cụ bảo vệ, thậm chí là nâng cao vị thế của gia đình.
Súng kíp là để thể hiện là mình đã trưởng thành, thế nên là trong cái phong tục tập quán, nên là bây giờ là cũng công an các huyện và đơn vị cũng đã phối hợp với các ngành tổ chức tuyên truyền, nên là bây giờ họ cũng về số lượng là cũng hạn chế trong nhân dân. Xã Là Nhì Thàng, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Một trong những xã thực hiện tốt công tác thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Cầu nối giữa lực lượng công an với già làng, trưởng bản, người có uy tín được phát huy hiệu quả.
Chính họ sẽ điều tra, khảo sát, nắm rõ tình hình, số lượng vũ khí tồn đọng trong nhân dân.
Để từ đó có phương án, kế hoạch tuyên truyền vận động, giao nộp vũ khí cụ thể đối với từng địa bàn, từng hộ gia đình.
Vũ khí mà liên quan đến tập tục của dân tộc thì được đăng ký ở trường bản.
Và những gia đình nào có cần đến cái vũ khí để mà sử dụng trong cái việc mà đón khách.
Thế rồi ma chay cưới xin thì đến trưởng bản để đăng ký và sau đó thì sử dụng xong.
Xong lại mang về trưởng bản để nộp.
Sau 3 năm triển khai, toàn tỉnh Lai Châu đã vận động thu hồi được hơn 4.000 khẩu.

Các vụ án liên quan đến vũ khí, vật liệu nổ giảm rõ rệt.
Đây là kết quả tích cực khi thực hiện chủ trương của Đảng, của lãnh đạo Bộ Công an.
Trong việc thu hồi vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ, tạo sự đồng thuận trong các tầng lớp nhân dân.
Một số các loại vũ khí tự tạo hiện nay đang còn trôi nổi, không ở trong bản mà lại ở các cái nương.
Thế nên là cái việc mà vận động, việc mà lực lượng công an để xuống các cái cơ sở để vận động.
Thu hồi vũ khí thì cũng có những cái khó khăn.
Nhưng mà với quyết tâm của lực lượng công an và với cái quyết tâm chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và cũng như là của chính quyền.
Đến 23 độ, trời chủ yếu rét sâu về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, thời tiết có chút thay đổi, trời sẽ có mưa.
Tuy nhiên với lượng không nhiều.
Thời gian mưa chủ yếu xảy ra trong ngày mùng 7 và ngày mùng 8 tháng 1.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 3 độ.
Cụ thể, nhiệt độ về đêm là từ 16 cho đến 18 độ.
Và nhiệt độ cao nhất là từ 24 đến 26 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới, các tỉnh phía Bắc khu vực trời nhiều mây, có mưa rải rác.
Tuy nhiên, sang đến ngày mùng 9 tháng 1, mưa giảm hẳn, ngày có nắng.
với nền nhiệt độ cao nhất là từ 28 đến 31 độ.
Thời tiết các tỉnh Tây Nguyên đang trong thời kỳ mùa khô.
Nên thời tiết có mưa vài nơi nhưng với lượng ít không đáng kể.
Nhiệt độ vẫn ít thay đổi so với những ngày trước đó.
Về đêm và sáng trời se lạnh, mức nhiệt vào khoảng.
Đến 20 độ.
Còn ban ngày, nhiệt độ sẽ đạt ở mức là từ 27 đến 30 độ.
Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Thời tiết vẫn tương đối ổn định, trời mây thay đổi.
Phổ biến không mưa, ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn đạt ở ngưỡng là từ 31 đến 34 độ.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn từ 22 đến 25 độ.
Nên trời mát mẻ.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian.
Theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Xin kính chào tạm biệt.